Thưa quý vị, nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội những ngày này đã xuống thấp nhất trong vòng 8 năm qua.
Giá rét đã làm cho các hoạt động về đêm của người dân thêm vất vả và khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Thời tiết Hà Nội những ngày này thật lạnh.
Duy trì trên dưới 10 độ C. Càng lạnh hơn khi trời về đêm.
Trong cái lạnh cắt da cắt thịt, cũng như mọi người, chị Thảo chỉ mong được về nhà, chăn ấm, nệm êm bên gia đình.
Nhưng chị hiểu rằng chiếc xe đầy bán xôi này là nguồn thu nhập chính của cả nhà.
Mặc cho cái lạnh thấu xương của trời khuya Hà Nội.
Anh Dũng vẫn kiên trì chờ đợi trước cổng bệnh viện.
Cố gắng mời chào những hành khách cuối ngày, được thêm cuốc nào hay cuốc đó.
Ôi, cuộc sống hy sinh mà em.
Bây giờ cơm áo kiếm thôi, lo cuộc sống thì.
Ban ngày thì có chạy nhưng mà bây giờ xe ôm truyền thống, xe ôm công.
Nghệ truyền thống để làm thôi.
Những ngày này, vất vả nhất vẫn là những người nhà của các bệnh nhân.
Đang nằm trong phòng cấp cứu của bệnh viện.
Mặc dù Bệnh viện Bạch Mai đã chủ động trang bị các cột đèn sưởi.
Nhưng chừng đó có lẽ vẫn là không đủ để ngăn được cái rùng mình, suýt xoa.
Mỗi khi có một cơn gió buốt thổi qua.
Ra là nghỉ thì cũng được, nhưng mà bây giờ ông đang cấp cứu rồi.
Giờ chờ không may có vấn đề gì bác sĩ gọi thì mình còn vào được.
Đến lúc bây giờ mà ra ngoài kia nó xa quá.
Taxi gọi thì biết làm sao.
Đó là những góc nhỏ giữa đêm mùa đông lạnh buốt của thủ đô.
Những bữa cơm vội vàng.
Những giấc ngủ chập chờn, co ro.
Giá rét đã làm cuộc sống mưu sinh về đêm trở nên vất vả hơn bội phần.